Thưa quý vị, bản tin sáng nay ngày 9 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết.
Nước ta có thêm 64 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 23 ca nhập cảnh đã cách ly ngay.
Và 41 ca ở trong nước, gồm tại Bắc Giang 24 ca và Bắc Ninh 17 ca.
Trong 23 ca nhập cảnh được cách ly ngay thì có.
Thành phố Hồ Chí Minh 15 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 7 ca và Long An 1 ca.
Các ca bệnh ghi nhận tại Bắc Giang ở trong khu cách ly.
Và khu vực đã được phong tỏa liên quan đến công nhân làm tại các khu công nghiệp.
Các ca bệnh ghi nhận tại Bắc Ninh liên quan đến ổ dịch khu công nghiệp Quế Võ.
Như vậy là tính đến 6 giờ sáng nay ngày 9 tháng 6.
Việt Nam có tổng cộng 7.614 ca ghi nhận ở trong nước và 1.608 ca nhập cảnh.